Của Hiệp định Paris. Giới khoa học mới đây phát hiện loài hươu đỏ tại Scotland đã phải tiến hóa bằng cách thay đổi chu kỳ sinh sản để phù hợp với môi trường sống biến đổi.
Ngoài ra, kích thước của các loài chim đã nhỏ dần đi vì biến đổi khí hậu.
Từ điển Oxford đã chọn Climate Emergency, tức là tình trạng khẩn cấp về khí hậu, là cụm từ của năm 2000.
Năm qua, thế giới liên tục trải qua những tháng nóng nhất lịch sử, bên cạnh các vụ cháy rừng khủng khiếp ở Australia hay Mỹ.
Những siêu bão biến mọi thứ trở thành hoang tàn ở Philippines, Indonesia hoặc nhiều đợt núi lửa phun trào, động đất, sóng thần ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong khi đó, băng ở Greenland đang tan chảy với tốc độ nhanh chưa từng có.
Lượng khí gây hiệu ứng nhà kính đã lên mức kỷ lục mới trong năm 2019.
Là năm làn sóng kêu gọi hành động chống biến đổi khí hậu tăng cao chưa từng có.
Tuy nhiên, mọi nỗ lực sẽ không là gì nếu thiếu đi sự cam kết của lãnh đạo 200 quốc gia và vùng lãnh thổ tham gia hội nghị Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP25 đang diễn ra tại Tây Ban Nha.
Hội nghị COP25 không thể kết thúc mà không thống nhất được một thông điệp mạnh mẽ về tầm quan trọng của việc tăng cường cam kết cắt giảm khí thải vào năm 2020, điều mà thế giới đang kỳ vọng.
COP 25 cần đưa ra những mục tiêu cắt giảm khí thải tham vọng hơn.
Cũng như các chiến lược dài hạn cho chống biến đổi khí hậu.
Chúng ta ở đây chiến đấu cho điều đó và cả thế giới đang dõi theo.
Tôi muốn khi về nhà có thể tự tin nhìn vào mắt các con tôi và nói rằng kết quả của hội nghị sẽ giúp bảo đảm tương lai của chúng.
Báo cáo mới nhất của Liên Hợp Quốc chỉ ra cam kết của các quốc gia về cắt giảm khí thải mới chỉ đạt 15% nỗ lực cần thiết để giới hạn nhiệt độ tăng ở mức 1,5 độ C.
Để giữ mức nhiệt tăng ở ngưỡng an toàn, lượng khí thải CO2 cần phải giảm 7,6% một năm trong thập niên tới.
Tuy nhiên, mục tiêu này dường như bất khả thi khi trên thực tế, mức khí thải CO2 mỗi năm tăng lên một mốc kỷ lục mới.
Hội nghị cần tăng cường các cam kết cắt giảm khí thải cực mạnh.
Để làm tiền đề cho hội nghị ở Glasgow vào năm tới, chúng ta có thể hướng tới hiện thực hóa mục tiêu hạn chế sự nóng lên ở ngưỡng 2 độ C, thậm chí là 1,5 độ C.
Sự bất lực trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu đã quá rõ, thể hiện bằng việc hàng trăm nghìn người xuống đường kêu gọi hành động nhiều hơn.
Cho khí hậu ngay trong thời gian diễn ra COP 25.
Nhân vật của năm 2019 do Time bình chọn, Greta Thunberg cho biết phong trào nghỉ học của các học sinh ở 135 quốc gia nhằm đòi hỏi chính giới hành động nhiều hơn là nói.
Nhưng cho đến hiện tại vẫn chưa có những tuyên bố đanh thép tại COP 25 từ những quốc gia phát thải lớn nhất.
Loài người đã đắm chìm trong cuộc chiến với chính hành tinh của mình trong nhiều thập niên qua và đã gánh lấy những hậu quả do trái đất trả lại.
Chống biến đổi khí hậu không chỉ còn là vấn đề dài hạn mà còn là cuộc khủng hoảng toàn cầu.
Nếu tiếp tục chậm trễ, chúng ta sẽ không thể quay đầu.
Thưa quý vị, lượng nước ngọt trên trái đất chỉ chiếm 2,5% và dự báo đến năm 2025 thì khoảng 2 phần 3 thế giới sẽ không còn nước sạch để dùng.
Chị Trang và anh Tú này, anh chị có thấy là tình trạng hạn hán cực đoan ở nhiều nơi trên thế giới đang khiến cho cái nguồn nước bị cạn kiệt, nguy cơ này là bị đẩy nhanh hơn không ạ?
Vâng, điển hình như trong năm nay thì chúng ta có thể.
Thấy là tình trạng hạn hán khắc nghiệt kéo dài và bất thường.
Ví dụ như là tại Australia hay là hạ lưu khu vực Mekong, hiện tại thì hạn hán đang gây ra những cái hậu quả không nhỏ cho ngành nông nghiệp.
Vâng, trong khi đó thì chúng ta lại đang dùng tới 69% lượng nước ngọt để canh tác nông nghiệp.
Và để tránh bị rơi vào một cuộc khủng hoảng nước, giải pháp lọc nước biển thành nước ngọt đã được áp dụng ở một số quốc gia.
Tuy nhiên thì các nhà khoa học lại có ý tưởng khác là tại sao chúng ta không canh tác nông nghiệp bằng cách dùng trực tiếp nước biển.
Và đó chính là điều mà một công ty khởi nghiệp tại Scotland đang tiến hành thử nghiệm.
Trang trại tại bờ biển phía đông Scotland này là một trong những dự án thử nghiệm dùng nước biển để canh tác nông nghiệp đầu tiên tại Vương quốc Anh.
Gió biển và đất mặn khiến năng suất cây trồng tại khu vực này không cao. Of this piece of land, we were very limited as to what crops we could grow here because of the prevailing wind off the sea and the salty tide. Chúng tôi hy vọng phương thức canh tác này có thể giúp tăng năng suất lên từ vài chục tới 100 lần so với trước đây. So that this
phương thức thực hiện khá đơn giản

Sẽ đưa nước biển vào máy lọc chạy bằng năng lượng gió và năng lượng mặt trời.
Nước biển sau khi khử bớt muối được dùng để tưới cây.
Cây trồng giúp đưa carbon trong khí quyển trở lại lòng đất.
Chu trình tuần hoàn này tạo ra phương thức canh tác bền vững và các sản phẩm nông nghiệp sạch.
Ban đầu chúng tôi chỉ bị hấp dẫn bởi ý tưởng có thể trồng trọt với nguồn nước không bao giờ cạn kiệt.
Nhưng rất nhanh sau đó, chúng tôi nhận ra rằng phương thức này không chỉ giúp tạo ra một hệ sinh thái mà còn giúp cung cấp thực phẩm theo hướng bền vững.
Tuy nhiên, những loại cây được lựa chọn phải chịu được mặn và cho năng suất cao như măng tây biển và dền đỏ.
Những loại cây này tương đối dễ trồng, không phụ thuộc vào việc canh tác công nghiệp nên rất tốt cho môi trường cũng như đáp ứng các tiêu chí về sinh thái của người tiêu dùng.
Những người thực hiện dự án hy vọng mô hình này sẽ là lời giải cho bài toán khan hiếm nước trong nông nghiệp hiện nay.